Từ ngày 1 đến ngày 3 tháng 7, đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Phan Thanh Bình.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Dẫn đầu đã tham dự diễn đàn quốc tế Sự phát triển của chế độ đại nghị được tổ chức tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Diễn đàn còn có sự tham gia của 800 nghị sĩ đến từ 132 quốc gia cùng đại diện của 14 tổ chức liên nghị viện.
Như Liên minh Nghị viện Thế giới, Hội đồng Nghị viện châu Âu, Hội đồng Nghị viện châu Á.
Tại diễn đàn, các đại biểu tham gia các phiên thảo luận nhiều chủ đề được quan tâm trên thế giới.
Như an ninh và ổn định quốc tế, sự phát triển của nền kinh tế số, các chính sách về môi trường và giới trẻ.
Ngoài ra, diễn đàn còn diễn ra nhiều thảo luận về vai trò của luật pháp trong chống đói nghèo và bất bình đẳng.
Chống tin giả, vai trò của lớp trẻ trong phát triển chế độ đại nghị.
Tham gia phiên thảo luận về luật pháp và khuôn khổ pháp lý của tương lai kỹ thuật số.
Những thách thức và giải pháp.
Đồng chí Phan Thanh Bình có bài phát biểu, trong đó nhấn mạnh.
Cuộc cách mạng 4.0 và cách mạng năng lượng đang làm thay đổi mạnh mẽ diện mạo của các ngành công nghiệp và năng lượng.
Ngoài ra, các đại biểu của đoàn Việt Nam còn tham dự và phát biểu tại một số hoạt động khác.
Như các phiên thảo luận về an ninh quốc tế, đối thoại giữa các nhà lập pháp nhằm bảo đảm hòa bình và ổn định.
Hợp tác liên nghị viện, nguyên tắc, xu thế và tổ chức, bàn tròn, cuộc chiến truyền thông.
Làm thế nào để chống nạn tin tức giả mạo, chương trình nghị sự về môi trường.